Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban Dân tộc đã tổ chức họp báo công bố kết quả Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Lần thứ hai năm 2020. Kết quả này sẽ được thông báo đến đông đảo đồng bào các dân tộc thiểu số trên cả nước.
Phiên bế mạc diễn ra với nhiều tham luận của các đại biểu thống nhất nhận định sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, Chính phủ trong 10 năm qua đã làm thay đổi căn bản đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thông qua quyết tâm thư của đại hội với sự nhất trí cao, quyết tâm thư cũng là tiếng nói của 14,2 triệu đồng bào dân tộc thiểu số.
Gửi đến các cơ quan của Đảng, Nhà nước và Quốc hội.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao 3 huân chương lao động hạng nhất.
Hai huân chương lao động hạng nhì, 10 huân chương lao động hạng ba cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.
Đồng chí Tòng Thị Phóng trao ba huân chương đại đoàn kết dân tộc cho ba cá nhân và hàng chục bằng khen của Thủ tướng.
Làm việc nghiêm túc, tích cực, Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm 2020 đã kết thúc và thành công tốt đẹp.